Sáng ngày 30 tháng 1, tỉnh Hậu Giang tổ chức lễ phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ năm 2000.
Việc tổ chức Tết trồng cây không chỉ đẩy mạnh phong trào trồng cây gây rừng, phát huy truyền thống và nét đẹp văn hóa của dân tộc về trồng, chăm sóc và bảo vệ tài nguyên rừng.
Qua đó còn tạo không khí thi đua lao động sản xuất sôi nổi rộng khắp trong mọi tổ chức cơ quan đơn vị và các tầng lớp nhân dân.
Ngay sau lễ phát động, các đồng chí lãnh đạo tỉnh, thành phố, cán bộ công chức viên chức thành phố, các xã phường, lực lượng vũ trang và nhân dân đã tham gia trồng hơn 12.700 cây xanh trên các tuyến đường nội ô của thành phố, mở đầu cho phong trào trồng cây năm 2020.